Thì bất ngờ phát hiện một người đàn ông tử vong trong tư thế treo cổ trên cây cao su. Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài và Công an xã Tân Thành nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định tên là Cao Khả Thời, 49 tuổi, ngụ tại xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Theo người nhà nạn nhân, trước đó ông Thời bị phát hiện mất tích hơn một ngày trước.
Gia đình có đi nhiều nơi tìm nhưng không thấy, vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Bùi Thị Kim Dung, 39 tuổi, ngụ tại ấp Vĩnh Yên, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, vào năm 2001, Dung đứng ra tổ chức đầu thảo hụi có giá trị từ 500.000 đồng đến 5 triệu đồng tại địa phương để hưởng tiền hoa hồng.
Tháng 7 năm 2019, nhiều hụi viên muốn hốt hụi, song Dung mất khả năng cân đối, không có tiền giao hụi nên tuyên bố vỡ hụi.
Tại thời điểm vỡ hụi còn 41 dây hụi chưa kết thúc và được mở trong thời gian từ tháng 6 năm 2017 đến tháng 6 năm 2019.
Trong 41 dây hụi chưa kết thúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã chứng minh được 28 dây hụi mà Dung có hành vi gian dối.
Bỏ thăm hốt 191 phần, chiếm đoạt số tiền là 6 tỷ 275 triệu 730 nghìn đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đang mở rộng điều tra, củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Tài.
Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại xã E Hiao, huyện E.
Hơ Leo, tỉnh Đắk Lắk về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Là đối tượng Hoàng Bá Quyết, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại xã Chư Cabo, huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk.
Và đối tượng Võ Chí Nguyện, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại ấp Long Đức, thị trấn Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m55 và có tàn nhang cách 2 cm trên sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.